Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng chính thức công bố kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Theo đó, các bậc phụ huynh và học sinh có thể tra cứu kết quả thi chính thức qua ba kênh như sau.
Tra cứu điểm thi trên trang web http://tracuudiem.danang edu vn.
tổng đài một nghìn hai mươi hai đà nẵng điện thoại hai trăm ba mươi sáu một nghìn hai mươi hai
tổng đài một nghìn tám mươi đà nẵng điện thoại hai trăm ba mươi sáu một nghìn tám mươi
Cũng theo Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng, trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn.
Trong tổng số hơn 11.000 thí sinh tham gia dự thi.
Thì có 7 thí sinh đạt điểm 10 ở các bộ môn ngoại ngữ, hóa học và giáo dục công dân.
Ở môn toán, điểm cao nhất là 9,6 điểm và tiếp đến là 9,5 điểm ở các môn ngữ văn, vật lý, lịch sử, địa lý.
Và 9 điểm là cao nhất ở môn sinh.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố cũng đã có hướng dẫn thí sinh thực hành điều chỉnh nguyện vọng đăng ký xét tuyển.
Từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 7 tại địa chỉ http://thisinh.thitrunghocphotongquocgia.edu.vn.
Đồng thời cấp giấy chứng nhận tốt nghiệp tạm thời và giấy chứng nhận kết quả cho thí sinh trước ngày 21 tháng 7.
Việc chấm phúc khảo bài thi sẽ được thực hiện từ ngày 26 tháng 7 tới.